Thưa quý vị và các bạn, như phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bắc Kạn vừa điện về cho biết.
Nguồn phóng xạ CS 137 trong nhà máy xi măng Bắc Kạn đóng trên địa bàn phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn.
Đã bị mất trong quá trình lưu giữ tại kho.
Trước đó, thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Bắc Kạn đã phối hợp với Sở Khoa học và Công nghệ yêu cầu Công ty Cổ phần Xi măng Bắc Kạn.
Di chuyển nguồn phóng xạ được cất giữ tại kho về nơi lưu giữ trước ngày 15 tháng 12 để đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, phía công ty xi măng Bắc Kạn đã thông báo là nguồn phóng xạ trong kho của công ty đã biến mất.
Theo Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Bắc Kạn thì nguồn phóng xạ CS 137 được đặt trong hộp chì.
Bên trong là một thùng gỗ có kích thước.
Bên ngoài là một thùng gỗ có kích thước 50 x 35 x 20 cm, tương đương với một thùng bia lon.
Hiện lực lượng các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn đang tiến hành truy tìm nguồn phóng xạ bị mất.